Theo thông tin của các thành viên hợp tác xã xoài Mỹ Sương ở xã Mỹ Sương, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp, gần đây hợp tác xã đã bán được 340 cây xoài từ mô hình cây xoài nhà tôi với tổng số tiền gần 1,4 tỷ đồng. Đây là tín hiệu đáng mừng cho những nhà vườn tại huyện Cao Lãnh. Mô hình cây xoài nhà tôi được xây dựng cách đây khoảng 3 năm, là mô hình đầu tiên của tỉnh Đồng Tháp.
Riêng mô hình cây xoài nhà tôi đã bán được 340 cây và thu về gần 1,4 tỷ đồng, tăng gấp rất nhiều lần so với bán sản lượng quả ngoài thị trường.